phát biểu tại hội thảo thứ trưởng nguyễn duy ngọc nhấn mạnh

để hình thành được đề án thì những yếu tố cốt lõi như hạ tầng cơ bản

cần phải được nghiên cứu rất kỹ
trên cơ sở đó thứ trưởng nhấn mạnh việc triển khai xây dựng đề án

Điện tử, tài khoản định danh điện tử tạo lập bởi hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an. Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự hội thảo quốc tế với chủ đề Xây dựng hạ tầng cơ bản, hạ tầng vỏ trạm, quy hoạch và phát triển cơ sở dữ liệu của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia. Đây là hội thảo thứ hai được tổ chức nhằm đưa ra những định hướng.
chia sẻ trong ứng dụng dịch vụ công với các nước trên thế giới
Kế vận hành trung tâm cần phải được nghiên cứu rất kỹ. Trên cơ sở đó, Thứ trưởng nhấn mạnh việc triển khai xây dựng đề án phải đảm bảo được tính vững chắc, hiện đại, chống lãng phí và tương lai Trung tâm Dữ liệu Quốc gia sẽ cần phải được kết nối, chia sẻ trong ứng dụng dịch vụ công với các nước trên thế giới. Tại hội thảo, nhiều đại biểu, chuyên gia, các nhà khoa học đã chia sẻ các kinh nghiệm.
Tư vấn các điều kiện, nội dung liên quan đến việc xây dựng hạ tầng cơ bản.
Hạ tầng vỏ trạm, quy hoạch và phát triển cơ sở dữ liệu của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Nhằm đảm bảo chất lượng, tiến độ triển khai phê duyệt đề án.
Thực hiện tốt chức năng đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên công đoàn.
Thực hiện tốt quy chế dân chủ cơ sở, đảm bảo công khai, công bằng.
Từng bước nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho đoàn viên.
Đây là một trong những phương hướng, nhiệm vụ được nêu ra tại Đại hội Công đoàn cơ sở.
Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu cơ quan đại diện ngoại giao lần thứ hai.
Nhiệm kỳ 2023-2028 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội. Nhiệm kỳ 2016.
2023, hoạt động công tác công đoàn của công đoàn cơ sở.
Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu, cơ quan đại diện ngoại giao đã có sự thay đổi rõ nét.
Trong chỉ đạo hoạt động của Ban Chấp hành Công đoàn.
Luôn thực hiện đúng chức năng chăm lo quyền lợi đời sống của đoàn viên.
Tích cực vận động đoàn viên thực hiện tốt.
Các phong trào thi đua do các cấp phát động.
Với chủ đề Đổi mới, dân chủ, đoàn kết, phát triển.
Đại hội Công đoàn cơ sở Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu.
Cơ quan đại diện ngoại giao lần thứ hai, nhiệm kỳ 2023 2025.
2028, khẳng định quyết tâm vượt qua khó khăn, thách thức, chủ động đổi mới và sáng tạo.
Xây dựng tổ chức công đoàn cơ sở vững mạnh, tạo bước phát triển mới.
Thể hiện chức năng đại diện, chăm lo quyền lợi, lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của người lao động, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của trung đoàn.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng và xây dựng công đoàn cơ sở, trung đoàn.
Trong sạch, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, trước yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc trong tình hình mới, hội nhập quốc tế, bảo đảm môi trường hòa bình.
Ổn định, đất nước bước vào giai đoạn phát triển cao hơn.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã chỉ rõ quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ.
Giải pháp về xây dựng lực lượng thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong tiểu mục Nghị quyết 12 ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với một lực lượng đặc thù.
Của Công an Nhân dân, lực lượng kỹ thuật hình sự.
Thời gian qua, để đưa nghị quyết vào đời sống và thực tiễn công tác.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đã chủ động xây dựng chương trình kế hoạch hành động.
Và tổ chức thực hiện, kiểm tra đánh giá trong thực tiễn, không ngừng đổi mới.
Ứng dụng thành tựu khoa học kỹ thuật trong công tác chiến đấu.
Mời quý vị cùng theo dõi phần trình bày của biên tập viên Thu Hương ngay sau đây.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng kỹ thuật hình sự là một trong những lực lượng được xác định tiến thẳng lên hiện đại.
vào năm hai nghìn hai mươi năm
Những năm qua, lực lượng kỹ thuật hình sự nói chung và Viện Khoa học Hình sự nói riêng.
Luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt quan tâm.
Chỉ đạo sát sao, thể hiện bằng những chủ trương, giải pháp nhằm xây dựng và phát triển.
Lực lượng kỹ thuật hình sự một cách đồng bộ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong từng giai đoạn.
Gần 10 năm làm việc tại Trung tâm Giám định Pháp y, Viện Khoa học Hình sự.
Đại úy Phạm Văn Khang cho rằng đây là công việc rất áp lực, đòi hỏi độ chính xác cao.
Ngay tại hiện trường để việc điều tra đi đúng hướng.
Bằng những thiết bị kỹ thuật hiện đại được trang bị như thế này.
Công tác giám định pháp y đã trở nên khách quan, nhanh chóng hơn rất nhiều. Trong lĩnh vực pháp y.
Hiện tại thì chúng tôi công tác khám nghiệm tại hiện trường.
Có những cái trang thiết bị máy móc cũng rất là hiện đại.
Ví dụ như là trường hợp đạn bắn có lỗ vào và không có lỗ ra.
Đòi hỏi chúng tôi phải tìm được viên đạn trong cơ thể.
Khi mà viên đạn mà vào cơ thể thì có thể là va chạm vào xương và đổi hướng.
Làm cho chúng tôi khó phán đoán được đường đi của đạn.
Nhưng khi có máy X quang thì chúng tôi xác định được chính xác vị trí.
Và lấy viên đạn một cách dễ dàng.
Còn đây là phòng giám định kỹ thuật.
Số về điện tử do Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc tài trợ.
Với hệ thống máy móc này giúp cán bộ chiến sĩ tận dụng.
Chia sẻ tài nguyên trong thời kỳ công nghệ số.
Kết nối dữ liệu trực tiếp từ hiện trường về phòng thí nghiệm trước.
Giúp mở khóa, giải mã bí ẩn trong đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao trong tình hình mới.
Thể hiện quyết tâm đi tắt đón đầu xu hướng phát triển của tội phạm.
Khi chúng cũng đang lợi dụng triệt để những thành tựu khoa học kỹ thuật.
Để thực hiện và che giấu hành vi phạm tội.
Các dấu vết vật chứng nó chỉ chuyển đổi từ trạng thái này sang trạng thái khác.
Do đó lực lượng làm công tác khoa học hình sự ở cấp trung ương.
Phải chủ động tiến hành nghiên cứu, cập nhật các phương thức thủ đoạn.
Mà các đối tượng từ khắp nơi trên thế giới cũng như là ngay tại trong nước.
Là chúng tôi cũng phải tập trung nghiên cứu để tìm ra những khám nghiệm hiện trường được chúng tôi đưa vào.
Cũng sẽ góp phần phát huy cái khả năng xử.
Lý các dấu vết để đấu tranh có hiệu quả đối với tội phạm trong tình hình hiện nay.
Với quyết tâm tăng cường cơ sở vật chất, tiềm lực cho lực lượng kỹ thuật hình sự.
Đảm bảo yêu cầu nhiệm vụ trước mắt, lâu dài, có trọng tâm trọng điểm.
Ngày 19 tháng 8 năm 2021, trụ sở Viện Khoa học Hình sự được khánh thành.
Trên khu đất rộng 14.400 m hai.
Đây là sự đầu tư có hệ thống, đồng bộ nhằm nâng cao năng lực khoa học hình sự.
Phục vụ tốt công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Công trình thể hiện sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Dành cho lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng kỹ thuật hình sự nói riêng.
Đang hàng ngày, hàng giờ tiếp xúc với tội phạm, hiện trường, tử thi, dấu vết.
Mẫu vật, ngày đêm âm thầm, miệt mài, chứng minh, vạch tìm chứng cứ.
Kết luận khoa học để truy nguyên tội phạm.
Đây cũng là một trong chương trình hành động cụ thể thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 13, tiến tới xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại vào năm 2000.
2030 như các đồng chí đã xác định. Trong đó.
Đảng ủy Công an Trung ương cụ thể hóa và xác định đến năm 2025, lực lượng kỹ thuật hình sự phải tiến lên hiện đại hóa.
Là đơn vị khoa học nghiệp vụ của ngành công an.
Ứng dụng thành tựu của khoa học kỹ thuật và công nghệ vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Viện Khoa học Hình sự.
Đóng vai trò quan trọng trong việc phát hiện, điều tra tội phạm.
Cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Trong đó, sự khách quan, khoa học, chính xác, tỉ mỉ, tinh thần trách nhiệm và kỹ năng nghiệp vụ.
Được lực lượng kỹ thuật hình sự xem như chìa khóa để mở ra sự thật các vụ án.
Tránh bỏ lọt tội phạm, không để xảy ra oan sai.
Để triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đảng ủy Viện Khoa học Hình sự đã khẩn trương ban hành kế hoạch số 270 KHDUC09.
Nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ từ nhận thức đến hành động.
Lan tỏa tinh thần nghị quyết 12 trong toàn lực lượng kỹ thuật hình sự. Trong những cái nhóm nhiệm vụ.

Kỹ thuật hình sự và pháp y Công an Nhân dân để cán bộ yên tâm công.
Tác yêu ngành, yêu nghề, tâm huyết với nghề cũng như là thu hút cái đội ngũ nhân lực trình độ cao phục vụ công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân. Từ năm 2012 đến năm 2022, lực lượng kỹ thuật hình sự đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Gần 700.000 vụ án vụ việc, trong đó lực lượng kỹ thuật hình sự công an cấp huyện khám nghiệm gần 600.000 vụ.
Nhiều vụ án vụ việc, công tác khám nghiệm hiện trường đã giữ vai trò quyết định.
Trong việc xác định thủ phạm gây án, xác định tính chất vụ án như vụ nữ sinh giao gà tại Điện Biên.
Vụ giết người phi tang xác ở Hải Dương.
Cho thấy vai trò của lực lượng kỹ thuật hình sự tuyến cơ sở là vô cùng quan trọng.
Vì vậy, để nâng cao năng lực cho cán bộ chiến sĩ, Viện Khoa học Hình sự đã có nhiều giải pháp đột phá.
vì vậy để nâng cao năng lực cho cán bộ chiến sĩ viện khoa học hình sự đã có nhiều giải pháp đột phá

Công tác giám định pháp y, sự ám ảnh về mặt tâm lý, những khó khăn vất vả, nguy cơ phơi nhiễm khi khám nghiệm tử thi.
Đòi hỏi giám định viên, bác sĩ pháp y phải thật sự yêu nghề, tận tụy với công việc mới vượt qua được.
Việc đồng hành trang bị kiến thức, kỹ năng cho cán bộ trẻ đã giúp công tác giám định pháp y ở cơ sở đạt hiệu quả.
Quan điểm của trung tâm là ba cùng, cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc với cán bộ trẻ ở cơ sở để nâng cao tay nghề và để cho vững bước trong cái công việc.
Ngoài ra thì chúng tôi lại giữ liên lạc để có thể nửa đêm các đồng chí cũng có thể tham vấn trong quá trình làm việc để mình có những cái sự hỗ trợ kịp thời.
Để cho các cán bộ ở cơ sở được cái tự tin hơn trong công việc.
Có một số tỉnh còn hạn chế nhiều cái trang thiết bị thì chúng tôi cũng đề nghị là các đồng chí có thể là chuyển một số mẫu cần phải hỗ trợ lên Viện Khoa học Hình sự.
Để chúng tôi hỗ trợ để mà có những cái kết luận chính xác trong cái công việc, để là tạo tự tin cho cái nguồn cán bộ trẻ.
Mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng kỹ thuật hình sự với các đơn vị nghiệp vụ của công an các đơn vị địa phương ngoài ngành.
Cũng ngày càng chặt chẽ, kịp thời, hiệu quả và đúng quy định.
Bên cạnh đó, hiện công tác kỹ thuật hình sự đã được điều chỉnh bằng hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật tương đối đầy đủ.
Tạo hành lang pháp lý vững chắc để áp dụng trong thực tiễn công tác chuyên môn.
Đây chính là cơ sở để lực lượng kỹ thuật hình sự tiến thẳng lên hiện đại vào năm.